Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, liên quan tới sự cố tiêm vaccine xảy ra tại Thanh Hóa thời gian qua.
Gần 70 công nhân tại công ty giày Việt Kim, huyện Nông Cống sau một tuần điều trị phản vệ.
Khi tiêm vaccine Verocell, hiện sức khỏe đã ổn định, có thể xuất viện.
Vừa qua, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết có 10 bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Gồm 8 công nhân công ty giày Kim Việt và hai người ở địa phương khác.
Chúng tôi đang hội trần, đánh giá lại. Cơ bản sức khỏe các bệnh nhân tiến triển tốt, không ai còn thở máy hoặc nguy kịch.
Gần 60 bệnh nhân khác điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống cũng không có ca diễn biến nặng.
Phần lớn đã về nhà, số còn lại dự kiến cũng sớm ra viện.
Như vậy, liên quan đến sự cố, ngoài 4 ca tử vong đều là nữ.
Không còn trường hợp nguy kịch.
Đại tá Khương Duy Oanh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và ngành y tế.
Làm rõ nguyên nhân tai biến y khoa tại công ty giày Kim Việt.
Ông nói, hoạt động điều tra đang tiến hành khẩn trương, song ông vẫn chưa tiết lộ thêm thông tin.
Trước đó vào ngày 18 tháng 11, huyện Nông Cống được cấp 53 liều vaccine Verocell.
Theo kế hoạch tiêm phòng covid mười chín.
Ngày 23 tháng 11, huyện bắt đầu tiêm mũi 2 cho 13.400 người.
Và 16.500 người.
Độ tuổi từ 18 đến 49 mũi một.
Sau khi khoảng 400 người của công ty giày Kim Việt được tiêm.
Hàng chục nữ công nhân xuất hiện triệu chứng bất thường.
Trong đó có 5 người phản ứng phản vệ.
Đến sáng 24 tháng 11, hai công nhân tử vong, người thứ ba mất vào chiều cùng ngày.
Chiều 25 tháng 11, thêm một người qua đời.
Hàng chục người khác được đưa đến các cơ sở y tế cấp cứu với các triệu chứng tương tự.
Hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá nguyên nhân ban đầu do sốc phản vệ.
Quy trình cấp phát, tiếp nhận.
Bảo quản, vận chuyển vaccine tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trung tâm Y tế huyện Nông Cống và điểm tiêm chủng tại công ty Giày Kim Việt.
Thực hiện đúng quy trình của Bộ Y tế và chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Chưa phát hiện sai sót chuyên môn trong tổ chức tiêm, khám sàng lọc.
Tiêm, theo dõi sức khỏe sau tiêm.
Ông Trịnh Hữu Trung, Giám đốc Sở Y tế Thanh Hóa thông tin.
Sở Y tế Thanh Hóa đã dừng tiêm vaccine Verocell.
Chờ quyết định của Bộ Y tế.
Trong những ngày vừa qua, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Có diễn biến phức tạp, khó lường.
Thanh Hóa đã ghi nhận thêm nhiều ca nhiễm mới.
Dự báo số ca nhiễm mới vẫn tăng lên trong thời gian tới.
Vừa qua, một xã ở Thanh Hóa phát hiện 21 ca dương tính mới.
Đặc biệt trong đó có 15 ca là giáo viên và học sinh.
Xã này đã tạm thời phong tỏa để thần tốc truy vết những người có liên quan.
Theo cổng thông tin phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi ghi nhận chùm ca dương tính SARS-CoV-2 cộng đồng.
Tại xã Dân Lý, huyện Triệu Sơn.
Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín Đỗ Trọng Hưng.
đã đi kiểm tra, chỉ đạo công tác phòng chống dịch tại địa phương này.
Tại đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Triệu Sơn báo cáo.
Sau khi xét nghiệm tầm soát covid mười chín tại khu vực phố Thiều, xã Dân Lý.
Lực lượng chức năng đã ghi nhận các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Mở rộng xét nghiệm sàng lọc tại xã Dân Lý, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Thêm nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại các trường học và cụm dân cư khác.
Đến chiều 28 tháng 11, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định.
Có 21 trường hợp dương tính tại xã Dân Lý, trong đó có 15 ca là giáo viên.
Học sinh của ba trường học từ bậc mầm non đến trung học cơ sở.
Và 6 bệnh nhân trong các khu dân cư trên địa bàn xã Dân Lý.
Lực lượng chức năng đã truy vết được 413 trường hợp F1.
1.189 trường hợp F2, thực hiện phong tỏa tạm thời toàn bộ xã Dân Lý.
Cho học sinh các bậc học mầm non, tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn xã Dân Lý.
Tạm dừng đến trường.
Dựa trên chỉ số xét nghiệm của các ca mắc covid mười chín, Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Thanh Hóa đánh giá nguy cơ ổ dịch này đã ngấm sâu trong cộng đồng.
Khả năng lây lan sẽ rất lớn. Dự kiến số ca mắc COVID-19 sẽ tiếp tục gia tăng.
Nhận định về tình hình dịch bệnh tại huyện Triệu Sơn, Bí thư tỉnh ủy.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín Đỗ Trọng Hưng nhấn mạnh.
Đây là ổ dịch lớn, rất phức tạp, đã ngấm sâu trong cộng đồng.
Các ca mắc covid mười chín bao gồm nhiều đối tượng, nằm giải rác ở 6 trên 8 thôn của xã Dân Lý.
Liên quan đến nhiều trường học và khu kinh doanh.
Bên cạnh đó, ông Hưng cũng yêu cầu huyện Triệu Sơn áp dụng các biện pháp phòng dịch.
Ở cấp độ 4 đối với xã Dân Lý, thực hiện phong tỏa toàn xã, yêu cầu ai ở đâu ở đó.
Thiết lập các chốt kiểm soát đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Trừ các trường hợp ra vào làm nhiệm vụ.
Đồng thời, tạm dừng tất cả các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Các xã giáp danh với xã Dân Lý và các xã đang có dịch trên địa bàn huyện Triệu Sơn.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch ở cấp độ ba.
Các xã còn lại trên địa bàn huyện Triệu Sơn áp dụng các biện pháp phòng dịch ở cấp độ hai.
Ngoài ra, ông Hưng cũng yêu cầu truy vết thần tốc người liên quan đến ca dương tính trong 14 ngày.
Trước mắt, tập trung nhanh nhất từ ngày 20 tháng 11 đến nay.
Liên tiếp những ngày qua, Thanh Hóa đã xuất hiện một số ổ dịch lớn.
Dự báo ca nhiễm có thể tăng lên trong thời gian tới.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tỉnh Thanh Hóa đã đưa ra chỉ đạo hạn chế nhiều dịch vụ để phòng chống dịch.
Tối 29 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã ban hành công văn.
Gửi giám đốc các sở, trưởng các ban ngành cấp tỉnh và chủ tịch ubnd các huyện, thị xã, thành phố.
về việc thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh này.
Công văn nêu, tỉnh Thanh Hóa có số ca nhiễm mới tăng nhanh.
Đã xuất hiện một số ổ dịch lớn ngấm sâu trong cộng đồng.
Dự báo số ca nhiễm có thể sẽ còn tăng cao trong thời gian tới.
Chủ tịch Thanh Hóa chỉ ra nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do tâm lý chủ quan.
Lơ là, mất cảnh giác của một bộ phận cán bộ và nhân dân.
Nhất là việc tập trung đông người, không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan nhanh của dịch bệnh, Chủ tịch Thanh Hóa yêu cầu các đơn vị liên quan.
Tập trung triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín, hạn chế tổ chức các hoạt động trong nhà.
Ngoài trời tập trung đông người, tuân thủ nghiêm 5K và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với lễ cưới, người dân chỉ tổ chức trong nội bộ gia đình.
Số lượng người không tập trung quá 60 người trong cùng một thời điểm.
Đối với việc lễ tăng lễ, không tập trung quá 30 người tại cùng một thời điểm.
Và hạn chế đoàn viếng, mỗi đoàn viếng không quá 5 người.
Các hoạt động luyện tập thể dục thể thao trong nhà.
Bao gồm cả phòng tập gym, yoga, công suất tối đa 50.
Đối với người hướng dẫn, người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao.
Đáp ứng điều kiện đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được bán hàng tại chỗ nhưng không quá 50 công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng, nhân viên được tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời yêu cầu đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Tiếp tục dừng các hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar.
Internet, trò chơi điện tử, dạp chiếu phim.
Đối với các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, khuyến khích thực hiện các hoạt động trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp, cần tuân thủ một số điều kiện.
Công văn này nêu rõ, các nội dung nêu trên thực hiện từ giờ ngày 30 tháng mười một.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Thanh Hóa yêu cầu giám đốc các sở, trưởng các ban ngành cấp tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, các cơ quan, đơn vị và nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện nghiêm các nội dung trên.
Thưa quý vị, đợt dịch thứ tư bùng phát thời gian vừa qua đã gây ra đau thương mất mát.
Cho hàng vạn người dân liên quan tới việc đưa tro cốt của người lao động về quê hương. Vừa.
Cho cốt những lao động tử vong do COVID-19 có hoàn cảnh khó khăn, không có người thân bên cạnh.
Vừa được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đưa về quê nhà.
Theo đó, tại nhà tang lễ tỉnh Thanh Hóa, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Bộ Tư lệnh Tp hcm.
Tổ chức tiếp nhận, bàn giao và vận chuyển cho cốt, tài sản người dân tử vong do dịch bệnh covid mười chín.
Ở tp hcm cho thân nhân các gia đình ở các địa phương thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thanh Hóa đã tiếp nhận 6 hũ tro cốt. Trong đó có hai nạn nhân có địa chỉ.
Tại huyện Triệu Sơn. Bốn nạn nhân còn lại ở các huyện là Hậu Lộc, Hoàng Hóa, Yên Định và Thọ Xuân.
Đây là những lao động có hoàn cảnh khó khăn, khi tử vong không có người thân bên cạnh.
Theo Đại tá Nguyễn Tuấn Bảo, Phó Chính ủy Bộ Tư lệnh Tp hcm, việc đưa tro cốt nạn nhân COVID-19.
Về quê nhà nhằm chia sẻ nỗi đau thương mất mát to lớn của người thân, gia đình các nạn nhân.
Tại buổi tiếp nhận và bàn giao.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thanh Hóa cùng các cơ quan chức năng đã động viên, chia sẻ.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình có người thân tử nạn vì dịch bệnh covid mười chín.
Mong các gia đình nén đau thương, vượt qua khó khăn, chung tay cùng cấp ủy, chính quyền địa phương.
Và các cấp, các ngành tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.